Thưa quý vị và các bạn, tụ tập tại những quán ăn, quán hát để ăn uống rượu bia, sau đó dẫn đến mâu thuẫn đánh chém lẫn nhau.
Đã có không ít vụ gây hậu quả nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng.
Mới đây nhất lại có thêm một vụ án dùng dao đâm người khác tử vong tại quán karaoke trên địa bàn thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Đáng chú ý, đối tượng trong vụ việc nguyên là nhân viên phòng kinh tế hạ tầng của huyện.
Theo cáo trạng, Hải nguyên là nhân viên phòng kinh tế hạ tầng huyện Krông Anna.
Vào ngày 4 tháng 5, sau khi ăn nhậu, Hải cùng với hai người em họ đến một quán karaoke thị trấn Buôn Chấp để thuê phòng hát.
Tại đây, Hải gặp anh Lê Xuân Sơn, 39 tuổi, là người có quen biết từ trước đó.
Quá trình chuyện trò trao hỏi, hai bên xảy ra mâu thuẫn xô xát.
Khi được mọi người can ngăn, Hải lấy xe đi về.
Bực tức vì bị đánh, Hải đã vào nhà người quen lấy hai con dao rồi quay lại quán karaoke.
Tìm Sơn đánh trả thù.
Khi thấy Sơn, Hải đã xông tới chém liên tiếp vào anh Sơn khiến anh Sơn tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Hải đã đến công an huyện Krông Anna đầu thú.
Vào ngày 4 tháng 11, Công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đang tạm giữ 8 xe máy thay đổi kết cấu.
Độ Pô và lấy lời khai của 12 thanh thiếu niên để làm rõ vụ việc tụ tập có dấu hiệu tổ chức đua xe trái phép trên đường Hoàng Văn Thái.
Thuộc địa bàn xã Hòa Sơn.
Được biết vào tối ngày 3 tháng 11, Công an huyện Hòa Vang nhận được tin báo của người dân về việc nhóm thanh thiếu niên khoảng hơn 30 người tụ tập trên đường Hoàng Văn Thái.
Cả nhóm đã nẹt bô, nối đuôi nhau chạy với tốc độ cao, rất nguy hiểm cho người đi đường.
Ngay lập tức, đội cảnh sát giao thông và công an xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang đã có mặt tại hiện trường, tạm giữ 8 xe mô tô cùng 12 thanh thiếu niên.
Qua khai thác, nhóm trên phần lớn trú ở thành phố Đà Nẵng đã lập hội kín trên mạng xã hội để tụ tập đua xe trái phép.
Phần lớn các xe bị tạm giữ đã bị thay đổi kết cấu để đạt được tốc độ cao trong một thời gian ngắn nhất.
Công an huyện Hòa Vang đang tiếp tục lấy lời khai và lập biên bản của các đối tượng vi phạm làm rõ vụ việc.
Phá kết sắt của một nhà dân rồi trộm cắp tài sản với giá trị lên đến gần 500 triệu đồng.
Nguyễn Phước Hoàng Sa, 46 tuổi, trú tại thành phố Đà Nẵng.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng khởi tố và bắt tạm giam.
Trước đó vào sáng ngày 29 tháng 10, lợi dụng thời điểm vắng người.
Sa đã lẻn vào nhà một hộ dân ở xã Hòa Phước, huyện Hòa Vang với ý định trộm cắp tài sản.
Khi phát hiện một két sắt ở trong phòng ngủ, đối tượng đã dùng kéo, kềm búa của gia chủ để phá kết sắt và lấy toàn bộ tài sản có giá trị ở bên trong.
Chỉ sau 3 ngày gây án, công an huyện Hòa Vang đã tổ chức điều tra và bắt giữ được đối tượng Sa.
Tại cơ quan công an, Sa đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Sa tại phường Hòa Hiệp Nam, cơ quan điều tra thu giữ 4 lượng vàng, 240 triệu đồng tiền mặt.
Cùng với số trang sức bằng vàng với tổng giá trị gần 500 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, người cao tuổi già yếu sống độc thân hoặc là ở một mình với gia đình.
Đó là mục tiêu.
Thường xuyên bị các đối tượng trộm.
Cắp cướp giật nhắm đến.
Nhiều vụ việc xảy ra đã khiến nạn nhân bị ảnh hưởng nghiêm trọng đến tinh thần cũng như là sức khỏe.
Vừa qua, Công an huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình đã bắt giữ được một đối tượng có hành vi dùng bạo lực.
Để cướp tài sản của người cao tuổi trên địa bàn.
Vào khoảng 2 giờ ngày 19 tháng 10 năm 2019, Công an huyện Thái Thụy tiếp nhận thông tin từ người dân.
Về việc bà Bùi Thị Giòn, chú tại xã Thái Hòa, huyện Thái Thụy, bị kẻ lạ mặt hành hung, cướp tài sản.
Giờ 3 phút. Rồi này bảo con sớm chị nằm đây ngủ.
Ngủ chỉ vừa nằm xuống lâu lâu chí thì có người vào này tắt hết điện đi.
Rồi vào thì giờ nó tối, thế này bảo ai hỏi cái gì mà này hỏi tối vậy.
Nó bảo nằm yên không có.
Chết. Vậy rồi chị tới nằm yên đấy là nó sấn vào nó bóp cổ, nên nó sợ tiền.
Sau khi tiếp nhận thông tin, công an huyện Thái Thụy đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Tiến hành xác minh, thu thập thông tin, đặc điểm nhận dạng về đối tượng.
Đồng thời vận động quần chúng nhân dân tham gia tố giác tội phạm.
Với tinh thần kiên quyết tấn công chấn áp tội phạm.
Lực lượng công an đã tập trung lực lượng đấu tranh xác minh, xác định.
Giang Văn Hiền sinh năm 1993, trú tại xã Thái Hòa, huyện Thái Thụy.
Là đối tượng thực hiện hành vi dùng bạo lực để cướp tài sản của bà Bùi Thị Giòn.
Thì qua cái sự việc trên thì công an huyện Thanh Thủy chúng tôi đề nghị nhân dân.
Các gia đình mà có các cụ già không nên để các cụ già sinh sống một mình.
Đặc biệt là buổi tối, ban đêm phải có người ở cùng người già.
Tránh tình trạng các đối tượng lợi dụng việc các cụ đã già.
Vào thực hiện hành vi phạm tội gây nguy hiểm đến sức khỏe tính mạng.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Do thiếu tiền tiêu xài nên khi thấy cụ già ở một mình nên vắng vẻ.
Đối tượng Giang Văn Hiền đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Qua vụ án trên, đề nghị các cơ quan chức năng cần tiếp tục tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Cũng như phương thức thủ đoàn hoạt động của các đối tượng để nâng cao cảnh giác cho người dân.
Các gia đình cũng cần quan tâm hơn nữa trong việc quản lý.
Bảo vệ tài sản người cao tuổi sống độc thân.
Gây thương tích cho người khác do xảy ra mâu thuẫn cá nhân.
Sau đó bỏ trốn khỏi địa phương, đối tượng Hồ Minh Trang.
Trú tại huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long đã bị phát hiện và bắt giữ, đưa về quy án.
Vào khoảng 17 h ngày 4 tháng 5 năm hai nghìn.
Sau khi uống rượu và đi mua dao về để dùng trong gia đình.
Trên đường về nhà, Trang nhớ lại mâu thuẫn với anh Nguyễn Văn Thanh Quyền, chú cùng địa phương.
Trang đã đến nhà của anh Quyền rồi dùng dao vừa mua chém vào chân của Quyền gây thương tích.
Sự việc đã được người dân gần đó phát hiện và đưa anh Quyền đi cấp cứu.
Kết quả giám định tỷ lệ thương tật của anh Quyền là 15%.
Sau khi gây án, Trang đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Nên công an huyện Trà Ôn đã ra quyết định truy nã.
Đến ngày 24 tháng 10, công an huyện Trà Ôn đã bắt giữ Trang.
Khi đang lẩn trốn tại huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Mưa lớn trong những ngày vừa qua đã gây ra tình trạng sạt lở núi.
Ở nhiều khu vực trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi gây chia cắt giao thông.
Cho đến ngày hôm nay thì một số tuyến đường giao thông vẫn còn đang bị chia cắt do sạt lở.
Tuyến đường từ xã Trà Tân đi Trà Nham.
Đoạn qua thôn Trà Ót, xã Trà Nham, huyện Trà Bồng.
Bị sạt lở gây chia cắt đường giao thông.
Phương tiện ô tô không qua lại được tuyến đường này.
Việc lưu thông của người dân đang gặp khó khăn khi điểm sạt lở này chưa được xử lý.
Qua cái cơn bão vừa rồi đường nó sạt lở, sập chặn đường cũng rất là nguy hiểm, khó khăn cho bà con qua lại.
Vậy cũng mong các anh khắc phục sửa lại đường để cho bà con đi lại.
Hiện có hàng chục điểm sạt lở gây ách tắc giao thông.
Các huyện miền núi của tỉnh Quảng Ngãi có xảy ra sạt lở núi.
Đã chỉ đạo khẩn trương triển khai khắc phục các điểm sạt lở, sớm thông đường.
Vì nó chỉ đạo cho các ban ngành có liên quan và chỉ đạo cho Ủy ban nhân dân các xã.
Là giao nhiệm vụ là phải thông tuyến này.
Thì từ cái nguồn kinh phí dự phòng chi của huyện sẽ hỗ trợ cho các đơn vị thực hiện.
Trong ngày hôm nay, công tác xử lý để khẩn trương thông tuyến.
Sẽ được tập trung thực hiện nhằm tạo sự đi lại thuận lợi.
Ngăn cô lập cho người dân vùng sạt lở.
Bất ngờ kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Như Lam có địa chỉ.
Tại đường Nguyễn Huệ, khu phố Xuân Lộc, phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều khách dương tính với ma túy.
Và đáng chú ý, đây không phải là lần đầu tiên quán karaoke này.
Cho phép khách sử dụng ma túy trong các phòng hát.
Theo cơ quan chức năng, qua quá trình kiểm tra, bất ngờ một số cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ lĩnh vực văn hóa xã hội trên địa bàn thành phố Đồng Xoài.
Đội kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội thành phố Đồng Xoài.
Đã phát hiện cơ sở kinh doanh nhà nghỉ karaoke Như Lam có nhiều vi phạm.
Cụ thể, vào ngày 2 tháng 4, cụ thể là 2 trên 4 phòng hát của cơ sở có khách.
Nhưng phòng không mở điện, khách không hát.
Mà chỉ mở nhạc mạnh theo hình thức quán bar, vũ trường.
Qua kiểm tra nhanh thì có 4 trong 5 khách tại phòng karaoke đã dương tính với ma túy.
Trong thời điểm kiểm tra.
Chủ cơ sở không có mặt và không có giấy tờ ủy quyền cho nhân viên quản lý cơ sở.
Đáng chú ý, trước đó vào ngày 17 tháng 10 năm 2000.
Công an thành phố Đồng Xoài đã phát hiện có 24 thanh niên tụ tập sử dụng ma túy.
Tại các phòng karaoke cũng tại cơ sở này.
Đang di chuyển trên quốc lộ 18 đoạn qua huyện Tiên Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Thì xe khách giường nằm đã bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Toàn bộ hành khách trên xe phá cửa và thoát ra ngoài.
Vụ việc xảy ra vào lúc 23 h 45 phút đêm qua.
Xe khách dường nằm biển kiểm soát 34B 01235 di chuyển đến thị trấn Tiên Yên.
Thì đã bất ngờ bốc cháy.
Ngọn lửa phát ra từ khoang máy rồi bốc lên cabin lái xe.
Phát hiện vụ cháy, tài xế đã thông báo cho 20 hành khách trên xe.
Mọi người đã phá cửa chính và đập kính xe để thoát thân.
Rất may không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên, toàn bộ hành lý của hành khách đã bị thiêu rụi.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy huyện Tiên Yên đã huy động.
Xe chữa cháy và 20 cán bộ chiến sĩ tới ứng cứu.
Nhưng do ngọn lửa cháy tới khoang dầu cho nên chiếc xe đã bị cháy trơ khung.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do chập điện tại khoang máy và tạo ra ngọn lửa.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Phá A Dế sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại bản Pá Chả B.
Xã Co Tòng, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Có nốt ruồi cách 3 cm dưới trước đuôi mắt trái.
Đối tượng Sùng Thị Sỉa, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại bản Hủy Múa C.
Xã Keo Lôm, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Có nốt ruồi cách 1 cm trên sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Vàng A Chua, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại bản Háng Tây.
Xã Háng Lìa, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Có sẹo chấm cách 1 cm trên sau mép trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
9 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.